Thưa quý vị, tàu chở dầu thô mang cờ Nga Begas đã bị bắt giữ ở Hy Lạp.
Theo lệnh trừng phạt của Liên minh châu Âu EU liên quan đến cuộc chiến ở Ukraine.
Con tàu này có trọng tải hơn 115.000 tấn, ban đầu được hướng đến Marmara ở Tây Bắc Thổ Nhĩ Kỳ.
Hiện tàu đang neo đậu ở bến Karistos phía nam đảo Evia, Hy Lạp.
Theo người phát ngôn lực lượng tuần duyên Hy Lạp, tàu Begas bị giữ hôm 15 tháng.
Theo lệnh trừng phạt của EU.
Trên tàu có 19 người Nga. Việc bắt giữ này sẽ không ảnh hưởng đến hàng hóa trên tàu.
Tuy nhiên, phía Hy Lạp không thể cung cấp thông tin chi tiết về thời điểm thực hiện công tác.
Chuyển lô hàng này sang một tàu chở dầu khác.